Truyền thông Mỹ đưa tin các nhân viên của mạng xã hội Twitter đã đâm đơn kiện tập thể lên tòa án liên bang ở San Francisco.
Sau khi tân giám đốc điều hành là ông Elon Musk thông báo sa thải khoảng một nửa lực lượng lao động.
Trong đơn kiện, các nhân viên của Twitter khiếu nại công ty đang sa thải lượng lớn lao động mà không đưa ra thông báo đầy đủ nào.
Điều này vi phạm luật liên bang và luật của bang California.
Trước đó, Twitter thông báo sẽ bắt đầu sa thải nhân viên trong bối cảnh tỷ phú Elon Musk muốn nhanh chóng ổn định tình hình tài chính của nền tảng này sau khi nắm quyền tiếp quản.
Twitter không đưa ra con số cụ thể, song truyền thông Mỹ đưa tin là khoảng 50% trong số 7.500 nhân viên của Twitter sẽ bị cho thôi việc.
Sau khi hoàn tất thương mại mua lại Twitter với giá là 44 tỷ đô la Mỹ hồi cuối tuần trước, tỷ phú Musk cũng đã sa thải một loạt lãnh đạo cấp cao của công ty.